ngoài ra còn có ba bị can khác gồm đào ngọc hoàng nguyên trưởng phòng chính sách lao động sở lao động thương binh và xã hội tỉnh đồng nai khương thái học nguyên phó trưởng phòng chính sách lao động sở lao động thương binh và xã hội tỉnh đồng nai cao thị cúc phó trưởng phòng nhiệp vụ hai tri cục tài chính doanh nghiệp sở tài chính tỉnh đồng nai cùng bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ
Hai bị can còn lại là Lâm Duy Tín, nguyên Phó Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đồng Nai, Trần Thị Dung, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Công ty Xổ số Kiến thiết Đồng Nai, bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng, từ năm 2008 đến năm 2012, trong quá trình quản lý điều hành công ty, bị can Minh và các đối tượng liên quan đã thực hiện hành vi vi phạm pháp luật, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước gần 79 tỷ đồng.
Trong đó bị can Minh đã chiếm đoạt số tiền gần 4,2 tỷ đồng.
Bị can Oanh chiếm đoạt hơn 3,7 tỷ đồng.
Số tiền thất thoát còn lại hơn 70 tỷ đồng đã được bị can Minh chỉ đạo chia cho 72 người lao động của công ty.
Một vụ tai nạn giao thông đã xảy ra trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Xe khách 16 chỗ bất ngờ mất lái, đâm hàng loạt xe máy rồi lao vào đâm sập một tiệm tạp hóa bên đường.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 12 giờ trưa ngày hôm qua.
Xe ô tô khách loại 16 chỗ đang lưu thông trên tuyến đường Bùi Văn Hòa, thành phố Biên Hòa.
Khi xe vừa đổ dốc 201 thuộc địa phận phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa.
Thì bất ngờ mất lái đâm hàng loạt xe máy bên đường rồi lao vào một tiệm tạp hóa gần đó.
Khiến mái hiên và cửa tiệm tạp hóa đổ sập.
Vụ tai nạn còn làm nhiều đồ đạc, cửa kính của tiệm giày dép tạp hóa gần đó và hai xe máy bị hư hỏng nặng.
Đặc biệt có một phụ nữ cũng bị thương nặng đã được người dân đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Nguyên nhân của vụ tai nạn hiện đang được điều tra làm rõ.
Qua công tác tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông và công tác điều tra giải quyết tai nạn giao thông.
Hiện nay, Công an thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên đang tạm giữ 68 xe đã quá thời hạn nhưng người vi phạm không đến xử lý.
Công an tp Hưng Yên thông báo ai là chủ sở hữu, người quản lý hoặc người sử dụng hợp pháp của các phương tiện.
Công an thành phố đang tạm giữ đến liên hệ với đội cảnh sát giao thông công an thành phố Hưng Yên để giải quyết.
số điện thoại hai nghìn hai trăm mười ba tám trăm sáu mươi chín ba trăm bốn mươi ba và số chín mươi sáu ba trăm hai mươi bốn một nghìn sáu trăm mười sáu
Trong thời gian 30 ngày, nếu chủ sở hữu hoặc người sử dụng hợp pháp, người vi phạm không đến liên hệ giải quyết.
Thì số phương tiện trên sẽ bị tịch thu bán đấu giá xung công quỹ nhà nước theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã.
Với hai đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt.
tiếp theo bệnh tập viên đinh hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng. Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị.
Cần hết sức lưu ý. Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.